Bộ Tư lệnh Quân khu 9 đã tổ chức lễ viếng tượng đài chiến thắng và đi thăm tặng quà các thương bệnh binh.
Đang điều trị tại các bệnh viện, các gia đình chính sách, mẹ Việt Nam anh hùng.
Trong những năm qua, Bộ Tư lệnh Quân khu 9 đã chỉ đạo cho các cơ quan chuyên môn.
Thực hiện tốt công tác chính sách đối với quân đội, hậu phương quân đội và các hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Đã góp phần động viên cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đây cũng là việc làm để cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang quân khu 9.
Thể hiện tình cảm, trách nhiệm, nghĩa tình đối với những người có công với cách mạng.
Góp phần củng cố tình đoàn kết quân dân, tăng cường niềm tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước và quân đội.